Mùa hè năm nay, miền Bắc tiếp tục đối mặt với nguy cơ thiếu điện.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
Trung tâm điều độ hệ thống điện quốc gia A cho biết, 3 tháng đầu năm.
Trung bình mỗi ngày cả nước tiêu thụ 762 triệu kWh một ngày.
Sang tháng 4, lượng tiêu thụ điện tiếp tục tăng nhanh.
Ngày 3 tháng 4, sản lượng tiêu thụ điện tăng trên 917 triệu kWh một ngày.
Tăng trên 120% so với trung bình 3 tháng đầu năm.
Đại diện lãnh đạo A0 cũng cho biết dự báo mức tiêu thụ điện cả nước sẽ đạt kỷ lục.
Sớm vượt hơn 1 tỷ kwh một ngày trong thời gian tới.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN nhận định.
Các tỉnh miền Bắc tiếp tục đối mặt với nguy cơ thiếu điện từ tháng 4 đến tháng 7 năm nay.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam đang ưu tiên giữ tối đa ở các hồ chứa thủy điện.
Và đã phải huy động nguồn điện chạy dầu để cung ứng điện.
Các nguồn điện than, nhiệt khí, năng lượng tái tạo đã được EVN huy động tối đa công suất.
Mua tối đa tất cả các nguồn điện nhập khẩu để giữ nước tối đa cho các hồ thủy điện.
Để bảo đảm cấp điện trong các tháng mùa khô.
Hiện nay các thủy điện đang tích trữ được mức nước sản xuất khoảng 4 tỷ kwh điện.
Để cung cấp cho miền Bắc trong những tháng tới.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các cơ quan liên quan.
Lấy ý kiến về việc hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ ngày 30 tháng 4.
Và Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 năm 2024.
Cục An toàn Lao động Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Năm nay, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 có ngày 29 tháng 4.
Tức là vào ngày thứ hai, nằm giữa ngày nghỉ lễ và ngày nghỉ hàng tuần.
Do đó có ý kiến đề xuất đổi ngày làm việc bình thường vào ngày 29 tháng 4.
Và làm bù sang ngày khác để dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng.
Năm 2024, cán bộ công chức viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Việc hoán đổi này giúp kích cầu du lịch và tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Việc hoán đổi cũng không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Nếu được thông qua, cán bộ công chức viên chức và người lao động sẽ được nghỉ 5 ngày liên tục.
Từ thứ Bảy ngày 27 tháng 4 đến thứ Tư ngày mùng 1 tháng 5.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét quyết định.
Việc hoán đổi thời gian làm việc nêu trên.
Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động thuộc Sở Lao động Thương binh.
Và Xã hội Tp Hcm vừa công bố nhu cầu lao động của thành phố trong quý 2 năm 2022.
Theo Trung tâm Dự báo Nguồn Nhân lực và Thông tin Thị trường Lao động Tp Hcm.
Trong quý 2 năm nay, thành phố cần khoảng 75.400 đến 77.100 lao động.
Trong đó, nhu cầu nhân lực 4 ngành công nghiệp trọng yếu từ khoảng 12.300 đến 12.
Chiếm 16,8% so với tổng nhu cầu.
Cụ thể, ngành điện tử công nghệ thông tin chiếm 6,42%, cơ khí chiếm 4,5.
Chế biến tinh lương thực thực phẩm chiếm 3,08%, hóa dược cao su chiếm 2,7.
Nhu cầu nhân lực ở 9 ngành dịch vụ chủ yếu cần khoảng 49.300 đến 50.400 vị trí.
Trong đó ngành thương mại chiếm 22,82%, dịch vụ thông tin tư vấn, khoa học công nghệ chiếm 12,5%.
Nhu cầu nhân lực ở lao động qua đào tạo chiếm.

Trong đó, trình độ đại học trở lên chiếm 24,9%, cao đẳng chiếm 17,63%, trung cấp chiếm 25,18%, sơ cấp chiếm 18,7%.
Tỉnh ủy Thanh Hóa vừa phát động cuộc vận động hỗ trợ xây dựng nhà ở cho hộ nghèo.
Hộ gia đình chính sách, hộ còn khó khăn về nhà ở trên địa bàn.
Mục tiêu phấn đấu từ nay đến ngày 30 tháng 9 năm 2025, toàn tỉnh có ít nhất 5.000 hộ.
Được hỗ trợ xây dựng sửa chữa nhà ở.
Kinh phí thực hiện mục tiêu 5.000 nhà ở cho hộ nghèo được huy động từ nguồn lực xã hội và nguồn lực nhà nước.
Việc phân bổ sử dụng các nguồn hỗ trợ theo nguyên tắc, nguồn huy động ở cấp tỉnh.
Ưu tiên hỗ trợ cho các huyện miền núi còn nhiều hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Nguồn huy động ở cấp huyện, cấp xã sẽ hỗ trợ cho đối tượng sống tại địa bàn.
Đồng thời có sự điều tiết hợp lý giữa các địa phương dựa trên khả năng huy động nguồn lực thực tế.
Tỉnh Thanh Hóa khuyến khích các huyện, thị xã, thành phố miền xuôi hỗ trợ cho các huyện miền núi.
Các địa phương có trách nhiệm ra soát, sớm báo cáo số hộ nghèo, hộ gia đình chính sách.
Hộ còn khó khăn về nhà ở cần được hỗ trợ, bảo đảm đúng đối tượng, công khai, dân chủ.
Tiếp tục thực hiện công tác quản lý bảo vệ môi trường.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa ban hành thông báo kết luận chỉ đạo liên quan đến công tác rà soát pháp lý.
Quy hoạch đối với các khu xử lý chất thải trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức, huyện Củ Chi, huyện Cần Giờ và các đơn vị có liên quan rà soát pháp lý.
Quy hoạch, bám sát quy chuẩn, tiêu chuẩn về quy hoạch có liên quan để căn cứ quy định pháp luật.
Làm rõ và thống nhất quy mô, vị trí, diện tích, công suất.
Khu liên hợp xử lý chất thải rắn Tây Bắc huyện Củ Chi, khu xử lý chất thải rắn sinh hoạt thành phố Thủ Đức và huyện Cần Giờ.
Bảo đảm sự đồng bộ của các đồ án quy hoạch trên địa bàn theo đúng quy định.
Trên cơ sở kết quả thực hiện những nội dung này, Sở Tài nguyên và Môi trường phối hợp với Viện Quy hoạch Đô thị và Nông thôn Quốc gia.
Rà soát, nghiên cứu cập nhật, bổ sung, hoàn thiện đồ án quy hoạch xử lý chất thải rắn tp Hcm đến năm 2025.
tầm nhìn đến 2050, theo đúng quy trình của Ủy ban Nhân dân thành phố.